Tiếp tục với tin tức về an ninh trật tự, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với Lưu Văn Sơn, trú tại xã Kim Long, huyện Tam Dương về tội vi phạm quy định về an toàn nơi đông người.
Trước đó, tối ngày 31 tháng 7 năm 2021, trong khi đang điều trị nhiễm COVID-19 tại bệnh viện giã chiến của tỉnh, Sơn đã lợi dụng sự sơ hở của lực lượng chức năng bỏ trốn khỏi khu điều trị.
Ngay trong đêm, công an tỉnh Vĩnh Phúc khẩn trương truy tìm, đến 22 giờ cùng ngày đã tìm thấy và đưa đối tượng trở về lại bệnh viện điều trị.
Ngoài nguy cơ lây lan COVID-19 ra cộng đồng, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên xác định hành vi của Lưu Văn Sơn gây thiệt hại hơn 290 triệu đồng là chi phí cho các hoạt động điều tra, truy tìm, truy vết phòng chống dịch bệnh.
ngoài nguy cơ lây lan covid mười chín ra cộng đồng cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố vĩnh yên xác định hành vi của lưu văn sơn gây thiệt hại hơn hai trăm chín mươi triệu đồng